Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Tháng 8 năm 1911, 25 tháng 8 năm 2021, Đoàn Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã tới dâng hương tại nhà riêng Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Tham dự đoàn còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Và đại diện Ban Chấp hành Đoàn Thanh niên, Hội Phụ nữ và Công đoàn Công an Nhân dân.
Trước anh linh của Đại tướng Võ Nguyên Giáp, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Bí thư Quân ủy Trung ương.
Nguyên Phó Thủ tướng Chính phủ, nguyên Bộ trưởng Bộ Quốc phòng, Tổng tư lệnh Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Đại biểu Quốc hội từ khóa 1 đến khóa 8, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an thành kính dâng hương, dâng hoa, tưởng nhớ và bày tỏ lòng tri ân.
Biết ơn sâu sắc đối với những công hiến to lớn, đặc biệt xuất sắc của Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Đại tướng Võ Nguyên Giáp không chỉ là nhà quân sự, chuyên gia lỗi lạc hàng đầu về đường lối chiến tranh nhân dân.
Đại tướng còn là học trò xuất sắc, gần gũi của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đại tướng là một trong những người sớm nghiên cứu và viết về tư tưởng Hồ Chí Minh một cách cơ bản.
Toàn diện, hệ thống, góp phần đưa tư tưởng Hồ Chí Minh trở thành nền tảng tư tưởng.
Kim chỉ nam cho hành động của toàn Đảng, toàn quân và toàn dân ta.
Ghi vào sổ lưu niệm của gia đình Đại tướng Võ Nguyên Giáp, Bộ trưởng Tô Lâm viết.
Lực lượng Công an Nhân dân Việt Nam tưởng nhớ Đại tướng Võ Nguyên Giáp.
Nhà lãnh đạo cách mạng lỗi lạc, người cộng sản kiên trung, đại tướng, nhà chỉ huy của lực lượng vũ trang Việt Nam.
Cuộc đời đại tướng là tấm gương sáng của lực lượng quân đội nhân dân và công an nhân dân.
Cả cuộc đời Đại tướng Võ Nguyên Giáp vì nước, vì nhân dân.
Lực lượng công an nhân dân nguyện noi gương đại tướng và tiếp tục đi theo con đường cách mạng.
Phục vụ đất nước, phụng sự nhân dân mà đại tướng đã chỉ đạo thực hiện và mong.